Kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý. Có ít nhất 153 người đã thiệt mạng và gần 100 người bị thương trong vụ dẫm đạp xảy ra vào đêm ngày 29 tháng 10 tại khu phố đêm Itaewon ở thủ đô Seoul, Hàn Quốc. Và đây là thảm kịch đau thương xảy ra trong lễ hội Halloween được tổ chức tại khu vực này, khi mà hầu hết những nạn nhân bị cướp đi sinh mạng đều ở độ tuổi thanh thiếu niên.
Vào ngày hôm nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi điện chia buồn và thăm hỏi tới Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và gia đình các nạn nhân sau thảm kịch dẫm đạp.
Cơ quan chức năng Hàn Quốc cho biết có ít nhất 19 người nước ngoài thiệt mạng trong vụ dẫm đạp ở lễ hội Halloween này, trong đó có một công dân Việt Nam.
Trong khi đó, một số công dân Việt Nam bị thương nhẹ có tình trạng sức khỏe ổn định và đã xuất viện.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc khẳng định sẽ tiếp tục theo dõi sát diễn biến vụ việc, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng trong nước và sở tại, sẵn sàng triển khai các biện pháp bảo hộ công dân trong trường hợp cần thiết.
Công dân Việt Nam trong trường hợp cần trợ giúp có thể liên hệ với Tổng đài Bảo hộ Công dân Bộ Ngoại giao +84 981 84 84 84 hoặc qua đường dây nóng +82 10 6315 6618 của Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.
Công an tỉnh Kiên Giang đã khởi tố 36 bị can trong vụ nổ súng ở Phú Quốc làm 2 người chết và 4 người bị thương nặng.
Một trong số 4 đối tượng được xác định cầm đầu và chủ mưu trong vụ án giết người gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 27 tháng 10 này là Võ Văn Lương, tức Hai Lượng, chú xã Khánh Hội, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau, đã ra đầu thú vào tối ngày hôm qua.
Trước đó, ba đối tượng được xác định cầm đầu chủ mưu vụ án bị bắt giữ gồm Nguyễn Quốc Vinh, Nguyễn Văn Thái, Bùi Đức Ngọc. Đặc biệt, bị can Đoàn Thiên Long, trú tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh là đối tượng được xác định đã trực tiếp nổ súng vào nhóm của đối thủ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, nhóm Võ Văn Lương tức Hai Lượng và Bùi Minh Trung có mâu thuẫn với nhóm của Khúc Văn Đoài, trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, liên quan đến vấn đề tranh chấp đất đai.
Vào trưa ngày 27 tháng 10, nhóm của hai Lượng có khoảng hơn 50 đối tượng đến thửa đất của Khúc Văn Đoài tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương để giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm của hai Lượng có một số đối tượng sử dụng súng rượt đuổi và bắn vào nhóm người của Đoài, hậu quả làm hai người tử vong và bốn người khác bị thương.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục điều tra mở rộng, truy xét bắt giữ các đối tượng còn lại.
Hai đối tượng đều là học sinh sinh năm 2005.
Trú tại huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao khởi tố về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và đây là chất ma túy mới lần đầu tiên phát hiện ở Phú Thọ.
Cụ thể vào tối ngày 14 tháng 10 tại thị trấn Lâm Thao, công an huyện Lâm Thao kiểm tra phát hiện nam thanh niên sinh năm 2005, người địa phương đang tàng trữ vận chuyển ma túy.
Đối tượng khai nhận số ma túy nói trên do một người bạn ở huyện Lâm Thao đưa cho để đem đi bán.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an thu giữ 11 lọ nhựa màu trắng và các dụng cụ có liên quan.
Theo kết quả giám định, toàn bộ số vật chứng trên có chứa chất ma túy và đây là một loại ma túy mới trong danh mục lần đầu phát hiện tại Phú Thọ.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên qua mạng xã hội, sau đó sang chiết đem ra bán cho khách.
Sau một thời gian theo dõi, công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã triệt xóa thành công một sòng bạc.
Với quy mô lớn giữa đồng nước liên quan đến 28 đối tượng, thu giữ tăng vật là gần 100 triệu đồng.
Tại một bãi đất trống giữa đồng nước thuộc tổ 9 khóm Tây Huề 2, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên.
Lực lượng công an thành phố bất ngờ ập vào bắt giữ 28 đối tượng đang đá gà ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ là 8 con gà đá, 18 điện thoại di động, 25 xe mô tô và trên 95 triệu đồng tiền mặt.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Sòng bạc trên được các đối tượng tổ chức sử dụng nhiều.
Lớp canh đường và dùng phương tiện thủy để đưa đón các con bạc ra tham gia.
Cho nên việc tiếp cận triệt xóa gặp không ít khó khăn, hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Hai nam thanh niên điều khiển xe máy bất ngờ đâm vào xe ô tô 7 chỗ đang dừng bên đường.
Khiến cho cả hai bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày hôm qua trên đường Nguyễn Huệ, đoạn qua phường Tân Xuân.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 giờ tối cùng ngày.
Hai nam thanh niên khoảng 25 tuổi, ngụ tại thành phố Đồng Xoài.
Điều khiển xe máy lưu thông trên đường Nguyễn Huệ.
Đến đoạn đường Tân Xuân, bất ngờ va chạm với xe ô tô 7 chỗ đang dừng bên phải đường.
Cú va chạm mạnh khiến cả hai ngã văng ra đường bị thương nặng.
Được người dân đưa đi cấp cứu sau đó.
Hai phương tiện bị hư hỏng.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin 20 giờ trên ANTV.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.